Niềm tin giác ngộ cũng như là cái niềm tin về đạo Phật ở trên cái mảnh đất quê Ninh Bình. Dạ thưa anh, là mỗi bức tranh đều mang một thông điệp. Thế cái ý nghĩa và cái thông điệp mong muốn mà anh gửi đến qua những cái bức tranh từ lá bồ đề là như thế nào? Trong mỗi con người mang trong mình một cái tính Phật thì khi nhìn vào cái tranh lá bồ đề thì mọi người sẽ khơi gợi được cái tâm tốt, cái tâm lành, tâm thiện ở trong mình ra và sống với những cái tâm tốt đó. Dạ vâng. Dạ thưa anh, thế thì một bức tranh bồ đề bây giờ có giá dao động từ khoảng bao nhiêu đến bao nhiêu ạ? Cái sản phẩm tranh lá bồ đề này thì nếu mà xét về cái ý nghĩa nội dung của nó.
Thì cái giá trị của nó là rất khó để định giá được.
Tại vì là nó mang những cái mong muốn giá trị rất là khác nhau.
Mọi người nếu ai cảm thấy bức tranh này nó giá trị như thế nào.
Thì mọi người sẽ định giá nó cái giá trị như vậy.
Và những cái giá mà như hiện tại như bên phòng tranh đang đưa ra.
Nó chỉ là một cái giá mang tính chất là tượng trưng.
Cho những cái chi phí cũng như là những cái công sức của những người lao động làm nên.
Thì có thể những bức tranh nhỏ nhất có thể nó chỉ tầm khoảng vài trăm nghìn.
Những bức tranh kỳ công và nhiều công sức hơn có thể đến vài triệu hoặc là vài chục triệu. Cảm ơn anh đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân. Lá bồ đề.
Được coi là tâm Bồ Đề, là bóng râm che mát.
Theo quan điểm của đạo Phật, mỗi chiếc lá bồ đề này tự mang trong mình.

Chính vì thế, nhiều gia đình rất thích mua các tác phẩm nghệ thuật từ lá bồ đề.
Chanh từ lá bồ đề không chỉ mang lại giá trị kinh tế.
Mà còn là món quà ý nghĩa thể hiện văn hóa tâm linh của mảnh đất cố đô.